Thông tin mới nhất về tình hình cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số 4.
Vào hồi 4 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,8 độ Vĩ Bắc, 113,6 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 70 km.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km đi vào đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 20 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 24,1 độ Vĩ Bắc, 108,9 độ Kinh Đông trên khu vực phía Tây tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Thưa quý vị, tại buổi họp ứng phó với áp thấp nhiệt đới diễn ra vào sáng ngày.

Từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Áp thấp nhiệt đới trên vùng biển Đông Bắc Biển Đông đã mạnh lên thành bão và đây là cơn bão số 4.
Sức gió mạnh nhất vùng tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương chuẩn bị sẵn sàng để ứng phó với những diễn biến xấu.
Từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 8, vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm trên 24 giờ.
Có nơi trên 170 mm trên 24 giờ.
Từ chiều ngày 20 tháng 8 đến ngày 23 tháng 8, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện một đợt mưa to đến rất to trên diện rộng.
Gây lũ quét và sạt lở, bão, mưa lớn, động đất tạo thành tổ hợp bất lợi, cần ứng phó khẩn cấp, đặc biệt là những công trình thủy lợi.
Đối với các tỉnh ven biển, các địa phương nhanh chóng tập trung kiểm đếm tàu thuyền, quản lý chặt chẽ việc ra khơi, kêu gọi người dân vào nơi tránh trú an toàn.
Bão số 4 ảnh hưởng tới Việt Nam chủ yếu gây mưa lớn, gây nguy cơ ngập úng cục bộ.
Đối với lại 50 ly còn màu đỏ là trên 100 ly. Đó, 50 ly trở lên và màu đỏ là trên 100 ly. Và hiện tại.
Thì ở một số khu vực của chúng ta cũng đang mưa.
Yên Bái thì chúng ta cũng đang mưa. Đó.
Mềm này của chúng ta đang theo dõi với 2.000 cái trạm đo mưa và với.
thì đấy là tại địa phương đã trải ra lũ quét rất là lớn
Theo báo cáo tại cuộc họp, trong 2 ngày qua, mưa lớn đã gây lũ quét trên địa bàn huyện Nậm Pồ, ngập lụt tại Tuần Giáo, thành phố Điện Biên Phủ.
Gây thiệt hại 14 căn nhà, trong đó có 4 nhà và 4 phòng học bị cuốn trôi, 118 hộ dân thuộc xã Nậm Nhùn bị chia cắt.
Tương tự, nhiều địa bàn tại Hà Nội, Quảng Ninh cũng bị ngập cục bộ.